Số đối tượng lừa đảo mang sang biên giới bán. Lợi dụng sự nhẹ dạ của một số phụ nữ sống tại các bản xa trung tâm, các đối tượng xấu đã lôi kéo, dụ dỗ phụ nữ không có chồng, thậm chí đã có chồng con về một cuộc sống sung sướng, không phải làm gì, lấy được chồng giàu có sau khi sang bên kia biên giới.
Một số phụ nữ trở về cho biết, hầu hết họ bị lừa bán sang những vùng xa xôi hẻo lánh làm vợ những người già, người khuyết tật hoặc phải lao động tại những trang trại.
Một số phụ nữ bị bán vào các nhà chứa để bán dâm.
Để hạn chế tình trạng này, lực lượng chức năng đã phối hợp tuyên truyền cũng như triển khai các chính sách an sinh xã hội, hỗ trợ chị em phụ nữ, đặc biệt là những chị em sau khi trở về phát triển kinh tế gia đình để ổn định cuộc sống.